Hôm nay mùng 3 tháng 7, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị lần thứ 17 về đánh giá công tác trên các mặt nửa đầu năm 2019.
Và triển khai những nhiệm vụ quan trọng trong 6 tháng cuối năm, đồng chí Trương Quang Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy chủ trì hội nghị.
6 tháng đầu năm 2019, tăng trưởng tổng sản phẩm xã hội GDP trên địa bàn thành phố đạt 6,2.
Thấp hơn mức tăng 7,24% cùng kỳ, xếp vị trí thứ ba trong năm địa phương thuộc vùng kinh tế trọng điểm miền Trung và có mức tăng thấp nhất trong năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Để hoàn thành các chỉ tiêu, kế hoạch thành phố đề ra trong 6 tháng cuối năm 2019, thành phố Đà Nẵng tiếp tục tăng cường.
Cụ thể hóa triển khai các chương trình, kế hoạch thực hiện nghị quyết số 43 của Bộ Chính trị khóa 12.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành trung ương, xây dựng đề án về một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố.
Tập trung tháo gỡ các khó khăn vướng mắc, đề ra giải pháp nâng cao chất lượng, đẩy nhanh tốc độ tăng trưởng kinh tế của thành phố.